Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Chủ tịch Tập đoàn Kumho Asiana đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đây là tập đoàn đã đầu tư vào Việt Nam từ năm 1993, chủ yếu hoạt động trong các lĩnh vực vận tải, hàng không, xây dựng hạ tầng.
Cho đến nay đã có 7 công ty thành viên hoạt động tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao những nỗ lực và đóng góp của tập đoàn Kumho Asiana.
Cũng như cá nhân ông Park Samco, chủ tịch tập đoàn trong việc tăng cường hợp tác kinh tế giữa hai nước.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn hoan nghênh và tiếp tục tạo thuận lợi cho các nhà đầu tư Hàn Quốc làm ăn ổn định lâu dài tại Việt Nam.
Nhất là trong các lĩnh vực xây dựng cơ sở hạ tầng, giao thông vận tải, công nghiệp hỗ trợ.
Đề nghị các nhà đầu tư của Hàn Quốc, trong đó có tập đoàn Kumho Asiana, tiếp tục mở rộng đầu tư.
Đồng thời đóng góp tích cực vào sự nghiệp phát triển nguồn nhân lực, giáo dục, công tác xã hội, phát triển cộng đồng và bảo vệ môi trường xanh cho phát triển bền vững tại Việt Nam.
Góp phần đẩy mạnh toàn diện và làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Hàn trong thời gian tiếp theo.
Ngài Park Samku đã báo cáo với Thủ tướng về hoạt động của tập đoàn Kumho Asiana tại Việt Nam.
Đồng thời cho biết, hãng hàng không Asiana là hãng hàng không Hàn Quốc đầu tiên đã mở đường bay đến Việt Nam.
Và hiện nay là hãng có nhiều chuyến bay nhất giữa Hàn Quốc và Việt Nam.
Ngài Park Samku khẳng định tập đoàn Kumho Asiana.
Sẽ tiếp tục tăng cường đầu tư vào những lĩnh vực Việt Nam quan tâm.
Đóng góp thiết thực cho phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Góp phần đưa mối quan hệ hữu nghị và đối tác hợp tác Hàn Quốc Việt Nam phát triển theo hướng toàn diện và ngày càng bền vững.